chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Xin lỗi Đảng, Nhà nước và ngành thông tin truyền thông vì sai phạm của mình đã gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng đến lòng tin của nhân dân, các cán bộ trong ngành, làm ảnh hưởng đến truyền thống của ngành và của Mobifone.
Bị cáo cũng gửi lời cảm ơn các cơ quan chức năng, cơ quan điều tra đã giúp cho bị cáo nhận rõ sai phạm, trách nhiệm của mình và kịp thời giúp cho bị cáo vượt qua cơn hiểm nghèo do bệnh tật.
Bị cáo Son cũng xin lỗi vì đã thay đổi lời khai tại phiên tòa trong ngày 17 tháng 12.
Lúc đó, ông Son nói không nhận hối lộ và sau lại nói có nhận nhưng không đưa tiền cho con gái và khẳng định bản thân đã nhất thời không vượt qua được chính mình.
Tiếp lời, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông mong tòa giảm mức án tối đa nhất cho các ông Trương Minh Tuấn, Lê Nam Trà, Cao Duy Hải, có thể giảm nhẹ tội nhất cho các bị cáo nguyên là cán bộ ở Mobifone để họ có thể sớm trở về, tích cực đóng góp cho Mobifone. Nói lời sau cùng trước.

Khi người nợ tiền chậm trả lãi hoặc không có khả năng trả nợ, nhóm này đưa người đến đe dọa gia đình, người thân, đăng ảnh thông tin liên tục lên các trang mạng xã hội, làm ảnh hưởng đến nhân phẩm, danh dự của cá nhân và gia đình.
Một số trường hợp chậm trả đã bị nhóm này đánh đập gây thương tích, có người do quá sợ hãi mà bỏ trốn khỏi địa phương. Thậm chí có người vì bị đe dọa, làm nhục đã uống thuốc tự sát, may kịp thời được phát hiện cứu chữa.
Trong cái quá trình đấu tranh thì cũng gặp rất nhiều khó khăn, nhưng mà khó khăn lớn nhất đó là về cái việc là đối tượng là cho vay cũng như người vay lãi suất này, thì người ta không đến cơ quan điều tra để tố giác khi để xảy ra những cái việc cho vay lãi suất này.
Cơ quan công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Quỳnh Hoa về hành vi cố ý gây thương tích và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
cơ quan công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với nguyễn thị quỳnh hoa về hành vi cố ý gây thương tích và cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự
Kết quả điều tra bước đầu xác định nhóm đối tượng này đã cho trên 50 người vay tiền với lãi suất cao, thu lợi bất chính khoảng 3 tỷ đồng.
cơ quan công an thông báo nếu ai có lợi lãi xuất cao thì phải cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự
Nạn nhân của các đối tượng trên liên hệ ngay đến công an thành phố Vinh để được giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
Đập phá hàng loạt cửa kính xe ô tô để trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Hải An, trú tại thôn 3, xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi, vừa bị công an huyện Tư Nghĩa phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do nghiện game nên đã nghỉ học sớm và đi lang thang.
Khi tình cờ xem được clip trên mạng chỉ cách đập vỡ kính xe ô tô một cách dễ dàng.
Nguyễn Hải An đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Gần 10 xe ô tô đắt tiền đã bị đối tượng này phá kính lấy trộm tài sản trị giá hàng chục triệu đồng.
Còn tại tỉnh Tây Ninh, công an huyện Hòa Thành đang tạm giữ hình sự một nhóm đối tượng.
Về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó vào lúc 11 h ngày 19 tháng 12, Công an huyện Hòa Thành tiến hành bắt khẩn cấp 15 đối tượng.
Có hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vật chứng thu giữ gồm 14 xe máy các loại, 6 tv, 11 điện thoại di động, một máy hút bụi, một màn hình vi tính.
Một máy nén hơi, 5 bộ phận giảm âm thanh, một kiềm cộng lực, 3 đoạn khóa và trên 16 gram ma túy loại metafetamin.
Cùng rất nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đáng chú ý, cả 15 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng Võ Hoàng Linh, Đặng Hoàng Phát, Huỳnh Quốc Dương, Lê Minh Hiếu, Phạm Thành Tài.
Cùng chú tại huyện Hòa Thành và Huỳnh Thanh Toàn, chú tại huyện Gò Dầu đã khai nhận.
Thường xuyên sử dụng xe máy đi vòng quanh các tuyến đường khu vực huyện Hòa Thành.
Để tìm kiếm những nhà dân mất cảnh giác, không khóa cửa hoặc không có người trông coi tài sản.
Rồi nhanh chóng đột nhập vào trong trộm cắp tài sản.
Tổng cộng các đối tượng trên đã thực hiện chót lọt 10 vụ trộm cắp tài sản.
Hiện công an huyện Hòa Thành đang tiếp tục điều tra mở rộng và truy bắt các đối tượng còn lại.
Vào tối qua tại km số 937 quốc lộ 1A, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Phước.
Thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra và phát hiện một xe ô tô tải vận chuyển hàng trăm hộp pháo điện.
Tiến hành dừng xe ô tô tải biển kiểm soát 92C 15736 do tài xế Phạm Tấn Luận, 33 tuổi.
Trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam điều khiển, chạy hướng Đà Nẵng Quảng Nam.
Có biểu hiện vi phạm lỗi xếp hàng làm lệch xe.
Cảnh sát giao thông cửa khô Hòa Phước đã phát hiện hơn 100 thùng rượu và hơn 100 hộp pháo điện.
Được ngụy trang kỹ càng, phía bên ngoài là loa thùng.
Qua kiểm tra xe ô tô tải, tài xế Luận khai nhận đã nhận vận chuyển toàn bộ số hàng hóa.
Cho một chủ hàng ở Quảng Nam.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và bàn giao số hàng hóa vi phạm.
Cho đội cảnh sát kinh tế môi trường công an huyện Hòa Vang thụ lý giải quyết.
Hai vụ vận chuyển thuốc lá lậu với số lượng lớn vừa bị lực lượng công an phát hiện.
Bắt giữ tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa và huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Thông tin chi tiết các vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tiến hành kiểm tra xe container do ông Nguyễn Tiến Minh, chú thành phố Hồ Chí Minh điều khiển.
Công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa đã phát hiện trên xe tàng trữ 41 thùng giấy.
Bên trong chứa tổng cộng 25.400 gói thuốc lá các loại.
Toàn bộ số thuốc lá này đều không có tem nhãn theo quy định.
Và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bước đầu tài xế khai nhận vận chuyển số thuốc lá này từ thành phố Hồ Chí Minh ra Bắc để kiếm thêm thu nhập.
Cơ quan công an đã tiến hành niêm phong toàn bộ số thuốc lá trên.
Để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay, lực lượng chống buôn lậu thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang.
đã phát hiện tại bãi đất trống thuộc khu vực ấp Bình Hưng 1, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú.
Có nhiều đối tượng nghi vấn có hành vi vận chuyển hàng cấm.
Phát hiện có lực lượng chức năng, các đối tượng đã nhanh chóng bỏ chạy.
Để lại ba xe mô tô đang chở 6.000 bao thuốc lá ngoại các nhãn hiệu.
Được ngụy trang trong các giỏ đệm và những can nhựa hết sức tinh vi.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ phương tiện cùng vật chứng để làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc tàu bay của hãng hàng không Vietjet Air.
Bị các tia ánh sáng lạ chiếu vào buồng lái khi hạ cánh xuống sân bay Nội Bài.
Vào lúc 17 h 56 phút ngày 20 tháng 12 vừa qua.
Công an tp Hà Nội và cơ quan chức năng đang điều tra xác minh.
Theo đại diện phòng chức năng Công an tp Hà Nội thì nhiều khả năng là những tia sáng lạ trên.
Xuất phát từ tỉnh Hòa Bình hoặc tỉnh Vĩnh Phúc.
Tia sáng đó thường phát ra từ hệ thống đèn trang trí sân khấu.
Ở các sự kiện văn hóa nghệ thuật tổ chức ngoài trời.
Tại địa bàn Hà Nội thì trong 2 năm trở lại đây.
Sau khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có văn bản chỉ đạo các huyện xã.
Quanh khu vực sân bay quốc tế Nội Bài, tăng cường tuyên truyền, kiểm tra.
Thì hầu như là rất ít xảy ra hiện tượng tia sáng đèn sân khấu chiếu lên trời.
Vô tình chiếu đúng vào khoang lái tàu bay.
Đặc biệt, cơ quan chức năng chưa phát hiện sự việc nào chiếu đèn.
Với ý đồ phá hoại hay là gây mất an toàn chuyến bay.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa nay.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Còn bây giờ xin được trở lại với chị Minh Hương và chị Phương Thảo.
Để cùng tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Xin được cảm ơn biên tập viên Thu Hương với các thông tin vừa rồi.
Chương trình của chúng tôi sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau một ít phút.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thái Hà.
Sinh ngày 23 tháng 4 năm 1984 tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Quê quán Hà Nam Ninh, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m78 và có nốt ruồi cách 2 cm trên trước mép phải.
Trốn ngày 22 tháng 12 năm 2018, nơi cư trú và chỗ ở trước khi trốn.
28 trên 5A, khóm Mỹ Thọ, phường Mỹ Quý, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Còn về tội.
Giữ người trái pháp luật, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Duyên.
Sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 125B, khu phố 1, phường 8, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Có sẹo chấm cách 1,8 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Lê Văn Em, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại 103/1.
Ấp Thạnh Hưng, xã Mỹ Hưng, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.

Quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m67 và có sẹo chấm cách 3 cm dưới sau cánh mũi phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.